các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cảnh giác nếu họ gặp phải những triệu chứng tương tự.
Nhà dịch tễ học Anders Lindblom đã nhấn mạnh tính chất bất thường sau khi xuất hiện các trẻ nhỏ nghi bị bệnh viêm gan lạ nói trên.
Ông cho biết hiện PHA đang tiến hành nghiên cứu để làm rõ nguyên nhân.
Ngoài ra, PHA đã báo cáo các trường hợp nghi mắc bệnh viêm gan lạ nói trên tới Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh châu Âu, ECDC.
Để phục vụ cuộc điều tra về nhiều trẻ em nghi nhiễm bệnh tương tự.
Theo ACDC, các xét nghiệm trong phòng thí nghiệm đã loại trừ những bệnh nhi này nhiễm virus viêm gan A, B, C, D và E.
Một số quốc gia khác báo cáo kết quả xét nghiệm cho thấy các trẻ mắc bệnh dương tính với adenovirus.
Chủng virus thường lây lan khi tiếp xúc gần qua các giọt bắn vào bề mặt.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cùng ngày thông báo đã xác định 348 ca bệnh nghi mắc viêm gan không rõ nguồn gốc.
Tại nhiều quốc gia trên thế giới, Mỹ, Anh, Đan Mạch, Indonesia và Hàn Quốc.
Hiện giới khoa học đang tiến hành nhiều nghiên cứu toàn diện hơn nhằm tìm hiểu tác động tiềm tàng của adenovirus.
Cũng như điều tra các khả năng lây nhiễm khác, trong đó có COVID-19 và yếu tố môi trường.
Con số mắc bệnh viêm gan bí ẩn ở trẻ nói trên được xem là một tình trạng đáng báo động.
Và chúng ta không thể xem thường tốc độ lây lan của loại dịch bệnh này.